Quý vị thân mến, trước thông tin lan truyền trên mạng xã hội là người trên 65 tuổi.
Hay là người mắc bệnh mãn tính khi đến Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Phải đóng tổng cộng là 388.000 đồng mới được tiêm vaccine COVID-19.
Bệnh viện cho biết thông tin này là chưa chính xác.
Thông tin đúng theo bệnh viện là bệnh viện triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người bệnh có bệnh lý nền trên 65 tuổi ở tất cả các chuyên khoa.
và tái khám tại cơ sở 1 trong vòng 6 tháng gần đây.
Không phải chỉ riêng người được tiêm vaccine ngừa covid mười chín mới phải xét nghiệm covid mười chín.
Mà tất cả người bệnh trước khi vào khuôn viên bệnh viện.
Đều phải thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS cov hai trước ngày khám.
Và chi phí là 238.000 đồng một lần, mức giá theo quy định của Bộ Y tế.
Người bệnh có bệnh lý nền trên 65 tuổi đăng ký tái khám theo lịch hẹn.
Với chi phí khám chuyên khoa là 150 đồng một lượt.
Được biết, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm là một trong các điểm tiêm.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm.
Về cơ sở vật chất và nguồn lực nên hiện tại bệnh viện tiêm ngừa.
Cho người có bệnh lý nền trên 65 tuổi thuộc tất cả các chuyên khoa.
và tái khám tại cơ sở 1 trong vòng 6 tháng gần đây.